Thưa quý vị.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dày công chăm lo giáo dục thanh niên để trở thành những con người mới của xã hội.
Chuẩn bị những tiền đề vững vàng để thanh niên sẵn sàng đón nhận sứ mệnh làm chủ nước nhà.
Người căn dặn Đảng phải đào tạo họ thành những người thừa kế xây dựng chủ nghĩa xã hội vừa hồng vừa chuyên.
Có trí tuệ và phẩm chất đạo đức cách mạng.
Thấm nhuần lời dạy của Bác, những năm gần đây, các thế hệ thanh niên luôn cố gắng rèn luyện.
Phát huy sáng tạo, đóng góp vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Những bức tranh sinh động này truyền đi thông điệp, mỗi người hãy cố gắng tiết kiệm điện, bảo vệ môi trường.
Đó là những tủ điện mà trước kia đã bị dán nhiều quảng cáo rao vặt gây mất cảnh quan đô thị.
Từ năm 2018, đã có hàng trăm tủ điện được khoác chiếc áo mới đẹp hơn, văn minh hơn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Một việc làm nhỏ có ý nghĩa của các bạn đoàn viên thanh niên thuộc Tổng công ty Điện lực Hà Nội.
Đang góp phần xây dựng thủ đô xanh sạch đẹp.
Thanh niên làm theo lời Bác để thực hiện theo cái lời căn dặn của người.
Trong đó thì người cũng đã căn dặn chúng tôi phải tuyên truyền cho nhân dân biết được ý nghĩa và tầm quan trọng.
Của việc sử dụng điện tiết kiệm cũng như là an toàn.
Công trình đã được triển khai tại 12 quận trên địa bàn thành phố và chúng tôi đã tổ chức trang trí, vẽ và bóc xóa quảng cáo.
Hơn 600 tủ điện.
Công trình đã phát huy được hiệu quả, hiện tượng quảng cáo rao vặt trái phép đã không còn được tiếp diễn trên các tủ điện.
Và cũng góp phần tạo nên cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp cho thủ đô.
Tính riêng trên địa bàn thủ đô, trong 6 tháng đầu năm, các đoàn viên thanh niên đã hiến kế 4.530 ý tưởng sáng kiến.
Xây dựng thủ đô văn minh giàu đẹp.
Từ thành thị đến nông thôn, đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Thế hệ trẻ mang nhiệt huyết đến vùng sâu vùng xa, kết nối tình người, chung tay xây dựng đất nước bằng trí tuệ và tấm lòng biết yêu thương.
Đối với tôi thì cái mục tiêu mà mình thu lại được đó là cái trải nghiệm, đó là những cái niềm vui khi mình được làm những công việc có ích.
Và giúp đỡ được những người có hoàn cảnh khó khăn.
Và bởi vì mình biết là đồng bào của mình có những nơi vẫn còn rất là khó khăn, họ vẫn còn thiếu thốn rất nhiều thứ về cả vật chất và tinh thần.
Hiện tại thì em đang học tại trường Y Hà Nội và em sẽ cố gắng rèn luyện và tu dưỡng đạo đức và tri thức thật tốt để trở thành bác sĩ giỏi.
Và sau này sẽ về các vùng quê nghèo để khám chữa bệnh từ thiện cho đồng bào.
Mới đây, trong cuộc gặp gỡ những tấm gương thanh niên điển hình về học tập và làm theo lời Bác.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã truyền lửa cho thế hệ trẻ.
Có phải chăng chỉ cần hai thứ?
Cũng lại nói vắn tắt, phải có đức, phải có tài.
Đức đi đôi với tài, nhưng đức phải là gốc, đức phải trước tiên.
Luôn đặt lợi ích của quốc gia, dân tộc lên trên hết, luôn cố gắng hết mình phục vụ nhân dân, phục vụ đất nước.
Với những việc làm cụ thể thiết thực, thế hệ trẻ đang cố gắng thực hiện lời căn dặn trong di chúc thiêng liêng của Người.